Các bộ ngành và đặc biệt là người tiêu dùng bởi giá trị dinh dưỡng mà nó mang lại.
Nhiều chuyên gia nhận định, nông nghiệp công nghệ cao và nông nghiệp hữu cơ là hướng đi tất yếu của nông nghiệp Việt Nam để hội nhập thành công.
Đây là nội dung chính chúng tôi muốn đề cập trong chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Sản xuất nông nghiệp hữu cơ là phương thức sản xuất dựa trên các yếu tố môi trường tự nhiên, bảo vệ môi trường, duy trì và bảo vệ hệ sinh thái bền vững.
Tạo ra sản phẩm bổ dưỡng cho nhu cầu con người.
Chính vì vậy, nông nghiệp hữu cơ đang là xu hướng trên thế giới.
Theo khảo sát năm 2017 của FBL EMI, năm 2000, quỹ đất cho sản xuất nông nghiệp hữu cơ trên thế giới vào khoảng 14,9 triệu hecta.
Doanh thu bán lẻ là 17,9 tỷ đô la Mỹ.
Sau 15 năm, diện tích canh tác hữu cơ đã tăng lên 50,9 triệu hectare, gấp 4 lần.
Trong khi giá trị tăng đến 81,6 tỷ đô la Mỹ, tăng gấp 5 lần.
Bắc Mỹ và châu Âu là hai khu vực có doanh số bán lẻ cao nhất.
Tại Việt Nam, diện tích sản xuất nông nghiệp hữu cơ trên cả nước hiện đã tăng gấp 6 lần trong 8 năm qua.
Thu hút nông dân và doanh nghiệp tại 33 tỉnh thành trên cả nước tham gia.
Hiện nông nghiệp hữu cơ cũng được chính phủ xác định là hướng đi của nông nghiệp Việt Nam trong tương lai.
Phát triển nông nghiệp hữu cơ trong thời gian tới, đối với Bộ Nông nghiệp đánh giá là rất cao.
Và có khả năng phát triển rất tốt.
Bởi vì trước hết là xuất phát từ cái nhu cầu của tiêu dùng và sản xuất của trong nước nó đòi rất là cao.
Thứ hai là về sản xuất nông nghiệp hữu cơ thì.
Điều kiện để về thổ nhưỡng, thời tiết, khí hậu và đất đai thì vẫn có cái dư địa để tiếp tục phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cả nước hiện có 33 trên 63.
Tỉnh thành phố phát triển mô hình nông nghiệp hữu cơ với diện tích đạt hơn 76 ha.
Tăng gấp 3,6 lần so với năm 2000.
Tập trung ở Lâm Đồng, Hà Nội, Hòa Bình, Lào Cai, Hà Nam, Quảng Nam, Bến Tre và Cà Mau.
Với khoảng 60 tập đoàn doanh nghiệp, cơ sở sản xuất đã đầu tư vào lĩnh vực này.
Tại miền Trung, tập đoàn TH đang áp dụng tiêu chuẩn hữu cơ quốc tế của Mỹ và châu Âu.
Tại trang trại rau FVF có diện tích 14,7 ha và trang trại dược liệu TH rộng 20 ha.
Ở hai huyện Nghĩa Đàn và Yên Thành của tỉnh Nghệ An.
Để sản xuất hữu cơ theo chuỗi thì ta bắt buộc phải theo quy trình của bên đánh giá đưa ra.
Có nghĩa là từ khâu sản xuất cho đầu vào, từ giống, giống là phải được chỉ được trong những cái list công ty.
Có thể cung cấp giống hữu cơ trên thế giới.
Và những cái giống đấy đạt chuẩn theo cái tiêu chuẩn của Mỹ và châu Âu.
Đối với lĩnh vực thủy sản, hiện các mô hình nuôi theo hướng hữu cơ đã được triển khai.
Điển hình là mô hình nuôi tôm sinh thái dưới tán rừng ngập mặn tại tỉnh Cà Mau.
Hiện nay con tôm được nuôi dưới tán rừng ngập mặn đã được nhiều tổ chức trên thế giới chứng nhận là tôm sạch.
Được bán với giá cao hơn từ 10 đến 30% so với các loại tôm thông thường cùng chủng loại.
Thấy rõ tiềm năng to lớn này nên chính quyền tỉnh Cà Mau đang đẩy mạnh.
Phát triển loại mô hình tôm sinh thái dưới tán rừng.
Đến nay, mô hình nuôi tôm rừng ở Cà Mau đã phát triển được hơn 30.000 hectare.
Trong đó có trên 20.000 hectare của hơn 3.700 hộ dân được cấp chứng nhận quốc tế để xuất khẩu đi nhiều nước.
Tôm sinh thái cũng được xem là mô hình nuôi bền vững.
Là một trong những mặt hàng chủ lực nằm trong đề án tái cơ cấu nông nghiệp của tỉnh Cà Mau.
Xác định rõ tầm quan trọng của con tôm nên trong năm 2017.
Diện tích nuôi tôm của Cà Mau đã lên đến.

Mục tiêu dài hơi của tỉnh Cà Mau là đến năm 2020 có khoảng 80.000 hectare diện tích nuôi tôm rừng được chứng nhận quốc tế.
Năng suất đạt bình quân từ 300 đến 400 kg trên một hectare một năm.
So với mức bình quân là 280 kg trên hectare trên năm như hiện nay.
Hiện nay thì tỉnh Cà Mau chúng tôi đang chỉ đạo thực hiện rà soát, điều chỉnh lại cái quy hoạch.

Tỉnh Cà Mau sẽ tiếp tục phát huy cái tiềm năng, cái thế mạnh của mình.
Đó là có cái diện tích nuôi rộng với các cái loại hình nuôi tôm có chất lượng cao như là nuôi tôm rừng.
Đồng hành cùng các mục tiêu dài hơi của chính quyền.
Một số doanh nghiệp xuất khẩu lớn ở Cà Mau cũng đang triển khai quyết liệt các giải pháp riêng.
Nhằm nâng cao năng suất, chất lượng và hiệu quả loại hình tôm sinh thái.
Góp phần hiện thực hóa giấc mơ kim ngạch xuất khẩu tôm đạt 2 tỷ usd vào năm 2021 của tỉnh Cà Mau.
Tại Ngọc Hiển, một trong những huyện có diện tích rừng ngập mặn lớn nhất của tỉnh Cà Mau.
Thời gian qua, một số doanh nghiệp xuất khẩu tôm tầm quốc gia như Minh Phú.
Đã gắn kết được với nhà nông, phát triển mạnh loại hình nuôi tôm sinh thái dưới tán rừng.
Một trong những cách thức mà doanh nghiệp này thực hiện đó là.
Thành lập doanh nghiệp xã hội, xây dựng chuỗi liên kết với nhà nông.
Trong chuỗi liên kết ấy, người nuôi tôm được hỗ trợ rất nhiều.
Doanh nghiệp sẽ chịu trách nhiệm hướng dẫn quy trình kỹ thuật, hỗ trợ thức ăn hữu cơ.
Giúp nông dân trực tiếp tham gia ao nuôi tôm, tạo ra nguồn nguyên liệu sạch đạt tiêu chuẩn.
Để xuất sang các thị trường khó tính.
Nếu thực hiện được tốt cách làm như trên, theo lãnh đạo tập đoàn Minh Phú.
Năng suất tôm sinh thái có thể tăng lên từ 1,5 đến 2,5 tấn trên một hectare.
So với vài trăm tạ như hiện nay, tạo động lực lớn để khuyến khích nông dân trồng rừng và bảo vệ rừng.
Nâng diện tích nuôi tôm sinh thái lên tới 200.000 hectare ở vùng rừng ngập mặn tỉnh Cà Mau.
Tập trung giúp cho bà con nuôi tôm ở các cái vùng này có đủ điều kiện.
Để cho các cái tổ chức chứng nhận tiêu chuẩn quốc tế họ cũng như là tiêu chuẩn Việt Nam.
Họ vào đây họ chứng nhận cái sản phẩm sinh thái cho các cái vùng nuôi này.
Cái thứ hai là mời gọi các doanh nghiệp tham gia vào trong cái quá trình chứng nhận.
Để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp họ xây dựng các cái vùng nguyên liệu của mình.
Để thông qua đó là chúng ta tổ chức sản xuất theo cái chuỗi giá trị.
Liên kết đầu vào và đầu ra để đảm bảo có cái sự phối hợp cộng đồng.
Của tất cả các cái bên có liên quan trong sản xuất cái sản phẩm tôm.
Tại Diễn đàn Quốc tế Nông nghiệp hữu cơ Việt Nam phát triển và hội nhập vừa diễn ra.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, sản xuất nông nghiệp hữu cơ không chỉ phục vụ người giàu.
Mà phải phục vụ toàn dân để toàn dân sử dụng sản phẩm này.
Mục tiêu chúng ta là phải mang an toàn lại cho người dân.
Chứ không phải nhỏ.
Lẻ như là một nhà một mảnh ruộng, một mảnh rau là hai vườn hoặc là hai chuồng này khác.
Đang diễn ra một số nơi hiện nay đó.
Chính người nông dân cũng có nguyện vọng cho gia đình và bản thân họ về nông sản thực phẩm sạch.
Nên tôi nói kể cả thành phố Trung Lưu, kể cả người dân, kể cả xuất khẩu.
Là một thị trường rất quan trọng để chúng ta tiến hành nông nghiệp hữu cơ.
Và kinh tế thị trường rất nhiều vấn đề, nhưng mà thị trường bao giờ cũng là quan trọng.
Thì tôi phân tích cái ý này.
Thấy rằng cái thị trường của nông nghiệp hữu cơ của chúng ta còn rất lớn, rất nhiều tiềm năng.
Cho nên cái yêu cầu một cái nền nông nghiệp sạch, thực phẩm sạch.
Cho gần 100 triệu dân và xuất khẩu ra thế giới.
Là một yêu cầu lớn trong phát triển doanh nghiệp.

Nông nghiệp Việt Nam nói chung và đặc biệt nông nghiệp hữu cơ.
Thưa quý vị, Việt Nam.
Hiện công nhận hai mô hình sản xuất nông nghiệp hữu cơ chính.
Của doanh nghiệp tư nhân và nhóm hộ nông dân.
Qua thực tế sản xuất cho thấy, để đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Về sản phẩm nông nghiệp hữu cơ.
Tại nhiều nơi, người nông dân đã tự biết liên kết lại.
Thành các tổ nhóm để sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Có truy xuất nguồn gốc bởi hơn ai hết.
Họ đã bắt đầu nhìn nhận ra lợi ích sản phẩm nông nghiệp sạch.
Theo hướng hữu cơ.
Câu chuyện tại tỉnh Hưng Yên mà chúng tôi đề cập sau đây là một ví dụ.
Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, các vườn cây trái trĩu cành khoe sắc. Tại đây, câu lạc bộ khuyến nông của thôn Ngọc Bộ với 30 thành viên, gần 150.000 m2 trồng cây ăn quả đã họp lại với nhau để sản xuất nông nghiệp theo hướng hữu cơ. Họ tự liên kết với các đơn vị tư vấn về kỹ thuật để sản xuất hữu cơ và thực hiện bài bản việc truy xuất nguồn gốc cho sản phẩm cây ăn quả của mình. Từ khi trung tâm câu lạc bộ của chúng tôi được thành lập thì tất cả về nguồn chi phí là trong tất cả các hội viên là đều tự túc và cùng thống nhất một cái quy chế để làm sao làm đảm bảo được cái nông sản của mình và đảm bảo những người lao động trực tiếp trên đồng ruộng đó người ta không bị ảnh hưởng của.
Và từ trên cơ sở đấy chúng tôi đã tìm và bàn và thống nhất tìm của các nhà khoa học và những trung tâm.
Có uy tín để đưa cái sản phẩm của trung tâm ấy.
Để vào áp dụng cho câu lạc bộ của các thành viên trong câu lạc bộ.
Chúng tôi đã tuyên truyền vận động nhân dân.
Chuyển dần cái tập quán canh tác là dùng thuốc hóa học.
Sang dùng các loại chế phẩm của phân hữu cơ.
Để đảm bảo cho cái sản phẩm của mình làm ra.
Đạt cái sản lượng an toàn.
Gia đình nhà tôi thì có 6 sào ruộng.
Thì tất cả 6 sào đều đã chuyển sang trồng cây ăn quả.
Trong đó là có bưởi hoàng, ổi lê Đài Loan, táo lê.
Và chúng tôi thấy rằng cái hiệu quả của nó là rất tốt.
Và đặc biệt là xua đuổi được cái côn trùng này.
Rồi là cải tạo được đất này.
Rồi là tăng cái sinh trưởng sức đề kháng của cây trồng này.
Và đặc biệt cái sản phẩm là rất an toàn.
Đây là buổi tập huấn của Trung tâm Doanh nghiệp Hội nhập và Phát triển.
Của Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Về sử dụng chế phẩm sinh học trong nông nghiệp.
Và tem xác thực chống hàng giả.
Hướng tới nền sản xuất nông nghiệp bền vững cho trồng trọt.
Cho 30 thành viên trong câu lạc bộ khuyến nông.
Của thôn Ngọc Bộ, xã Long Hưng, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Sau khi giới thiệu cho người dân về các mặt hàng tại nhà văn hóa xã.
Các chuyên gia, cán bộ của Trung tâm Doanh nghiệp Hội nhập và Phát triển.
Hướng dẫn cho bà con nông dân quy trình sử dụng chế phẩm sinh học.
Quy trình dán nhãn tem xác thực trên từng sản phẩm trồng trọt của mình.
Thế nó là chế phẩm sinh học cho nên yêu cầu các bác nếu mà các bác phun thì các bác lưu ý cho tôi là cái bình là phải rửa sạch. Nếu.
Chúng ta đã dùng thuốc hóa học. Cái thứ hai lưu ý nữa là khi chúng ta sử dụng cái.
Chế phẩm này chúng ta phun vào lúc chiều tối, tức là khi ánh nắng mặt trời đã tắt. Để tránh trường hợp là các.

Chứ không gây những cái khó khăn gì để cho nông dân phải lo lắng cả.
Hiện nay, nền nông nghiệp nước ta đang đi vào mức độ thâm canh cao.
Với việc sử dụng ngày càng nhiều phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Hóa học và nhiều biện pháp để chạy theo năng suất và sản lượng.
Chính vì cách canh tác trên đã làm cho đất ngày càng bị thoái hóa.
Dinh dưỡng mất cân đối, mất cân bằng hệ sinh thái trong đất.
Hệ vi sinh vật trong đất bị phá hủy, tồn dư các chất độc hại trong đất ngày càng cao.
Nguồn bệnh tích lũy trong đất ngày càng lớn. Đối với cái chế phẩm sinh học hữu cơ này, nó giúp cho bà con nông.

thì người sử dụng đã được ăn cái sản phẩm của chúng ta là an toàn
Từ thực tế sản xuất cho thấy, việc liên kết sản xuất theo hướng nông nghiệp hữu cơ.
Đã giúp người dân tại đây đưa được sản phẩm của mình đến được với người tiêu dùng với chất lượng tốt nhất.
Hiện nay sản phẩm của câu lạc bộ khuyến nông thôn Ngọc Bộ, xã Long Hưng, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đã có mặt tại các trung tâm phân phối nông sản thực phẩm an toàn Việt Nam.
Và được người tiêu dùng tin tưởng lựa chọn. Đai của chúng ta qua hơn 50 năm mà chúng ta bón quá nhiều phân hóa học làm cho cái nó đất đai ô nhiễm không.
Nông nghiệp hữu cơ không phải là quay lại cách làm truyền thống của hàng trăm năm trước.
Mà là sự kết hợp những tinh túy của truyền thống và những tiến bộ của khoa học hiện đại.
Và phương pháp quản lý hiện đại.
Tuy nhiên, sau gần 10 năm phát triển, nhưng nước ta vẫn chưa có một hành lang pháp lý rõ ràng về nông nghiệp hữu cơ.
Bên cạnh đó, hệ thống tiêu chuẩn quốc gia về nông nghiệp hữu cơ lại chưa phù hợp với thực tiễn sản xuất trong nước.
Vì vậy, Hiệp hội Nông nghiệp hữu cơ Việt Nam đề nghị.
Thứ nhất, các bộ ngành ban hành các văn bản quy định hướng dẫn cho sản xuất hữu cơ.
Với các sản phẩm có nhãn hàng hóa có thể truy xuất được nguồn gốc.
Thứ hai, các bộ ngành ban hành cơ chế chính sách, hình thành cơ quan chứng nhận.
Để tăng cường công tác chứng nhận, kiểm tra, thanh tra, giám sát việc sản xuất, chế biến, tiêu thụ các sản phẩm hữu cơ.
Thứ ba, cần có quy hoạch đối với các địa phương dành diện tích đất cho sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Và vùng sản xuất lớn chuyên canh cho phát triển hữu cơ.
Thứ tư, cần có chính sách hỗ trợ và khuyến khích cho các cơ sở sản xuất, chế biến.
Các nhà khoa học đầu tư nghiên cứu khoa học phục vụ cho phát triển sản xuất nông nghiệp hữu cơ. Xin chào ông, thưa ông, có thể nói nông nghiệp hữu cơ đang là xu hướng của thế giới. Vậy hiện nay thực trạng sản xuất nông nghiệp hữu cơ
Của Việt Nam như thế nào? Sản xuất hữu cơ đang đứng trước một cái thuận lợi to lớn là Việt Nam, cái chủ trương phát triển nông nghiệp Việt Nam là phát triển nông nghiệp bền vững và thích ứng với cái biến đổi khí hậu và hướng tới thân thiện môi trường.
Cũng hòa nhập cùng cái cam kết của chúng ta tại cái hội nghị biến đổi khí hậu tại Paris năm 2016.
Rõ ràng đấy những thuận lợi hết sức là to lớn.
Cái thứ hai là cái sự vào cuộc của cơ quan quản lý.
Thì ngay từ tháng 4 vừa rồi là Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã tổ chức một cái hội nghị hữu cơ.
Sau đó, sau hội nghị thì cũng đã đề xuất lên chính phủ.
Và chính phủ đã giao là trong năm 2017 là xây dựng cái nghị định.
phát triển nông nghiệp hữu cơ và cũng xây dựng một cái đề án phát triển nông nghiệp hữu cơ việt nam hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi năm
Những khó khăn trong xây dựng nông nghiệp hữu cơ ở Việt Nam hiện nay là gì ạ?
Khó khăn đầu tiên đó là nhận thức của người tiêu dùng.
Bởi vì sản phẩm hữu cơ là một sản phẩm đòi hỏi cái tiêu chuẩn cao.
Và cái giá trị lao động của cái sản phẩm hữu cơ là cái chi phí cao.
Trong khi đó là cái thị trường của chúng ta cũng còn nhận thức còn khác nhau.
Đấy, chưa phân biệt đâu là hữu cơ, đâu là sản phẩm không hữu cơ.
Khó khăn thứ hai đó là việc chúng ta cần phải tiếp tục hoàn thiện về khung khổ thể chế.
Đặc biệt là các tiêu chuẩn cùng với các cái thiết chế khác của nhà nước.
Như nghị định, như thông tư hay là các cái văn bản pháp luật của nhà nước.
Khó khăn thứ ba đó là để mà khẳng định giữ chỗ đứng trên thị trường.
Thì các sản phẩm hữu cơ phải làm đúng quy trình, đúng phương pháp.
Và đúng tiêu chuẩn.
Khó khăn thứ tư đó là chúng ta cần phải có, đã đến lúc cần phải quy hoạch vùng nguyên liệu.
Cho sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Với những khó khăn như ông vừa nêu thì giải pháp mà ngành đưa ra là gì ạ?
Một là hoàn thiện nghị định về phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
thứ hai là xây dựng cái đề án phát triển nông nghiệp hữu cơ giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi năm
2018, 2025. Một cái giải pháp nữa là chúng tôi sẽ phối hợp với các cơ quan truyền thông.
Để làm sao mà nâng cao nhận thức của người tiêu dùng.
Cái này rất quan trọng.
Thưa ông, có một thực tế đó là giá thành để chúng ta sản xuất.
Nên một cái sản phẩm nông nghiệp hữu cơ thường cao hơn so với những sản phẩm khác.
Tuy nhiên, việc bán cái sản phẩm hữu cơ hiện nay thì cũng rất khó khăn.
Do cái nhận thức của người tiêu dùng.
Vậy trong thời gian tới, giải pháp mà ngành đưa ra là gì?
Đặc biệt là trong đề án sắp tới mà ngành đang tham mưu trình chính phủ.
Thì cái vấn đề hỗ trợ để chúng ta đẩy mạnh cái nông nghiệp hữu cơ sẽ được thực hiện như thế nào?
Tạo yên tâm cho bà con sản xuất hữu cơ thì chúng tôi cũng hỗ trợ những cái khóa tập huấn chuyên biệt.
Do các tổ chức nước ngoài đào tạo bà con.
Để mà cái sản phẩm hữu cơ đứng vững trên thị trường, đặc biệt là trong các cái siêu thị.
Chúng ta phải quy hoạch cái hành vi người tiêu dùng.
Thì trong từng siêu thị giống như nước ngoài là có những cái lô hàng riêng về nông nghiệp hữu cơ, về hữu cơ.
Để người tiêu dùng nhận biết được đây là sản phẩm hữu cơ.
Và nó được chứng nhận bởi những cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Trong cái thời gian tới là sau khi khung khổ pháp lý ra đời.
Và đặc biệt chúng tôi cũng sẽ có tuyên truyền nâng cao nhận thức của người tiêu dùng.
Về sản phẩm hữu cơ sẽ phối hợp cùng với ngành công thương làm tốt vấn đề này.
Rồi kết hợp tập huấn để mà các cơ quan quản lý cũng như là các cái hiệp hội.
Ngành hàng và các doanh nghiệp nhận thức cái vấn đề quy trình sản xuất nông nghiệp hữu cơ như thế nào. Vâng, xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, rõ ràng nông nghiệp hữu cơ đang được xem là xu thế tất yếu của nông nghiệp Việt Nam. Trước yêu cầu thực tế sản xuất.
vâng xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của truyền hình nhân dân
Chương trình Kinh tế và Dự báo xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.